Thời gian qua, mặc dù nông nghiệp đã có những bước tăng trưởng khá, nhưng để hướng tới việc phát triển nông nghiệp bền vững thì cần phải chú trọng nông nghiệp sạch, nông nghiệp hữu cơ.
Nông sản của nước ta hiện chưa đạt giá trị cao, chưa xuất khẩu được nhiều bởi chưa đáp ứng được các yêu cầu về chất lượng, vệ sinh an toàn thực phẩm của thị trường quốc tế.
Không còn lạm dụng phân bón, thuốc bảo vệ thực vật hóa học trong sản xuất nông nghiệp như trước đây.
Nông dân tại huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã chú trọng sản xuất, trồng trọt chất lượng hơn là số lượng để cung cấp cho người tiêu dùng sản phẩm an toàn.
Và xu hướng sản xuất sạch, hiện đại đang được bà con nông dân ngành nông nghiệp chọn lựa thay đổi.
Trước đây mỗi lần cải tạo đất, phần lớn nông dân sử dụng thuốc diệt cỏ, sử dụng phân bón hóa học để vệ sinh đồng ruộng, làm đất cho các vụ hành tỏi.
Thế nhưng vài năm gần đây, nhiều nông dân đã chuyển sang sử dụng phân hữu cơ, vi sinh tự chế để cải tạo đất và bón thúc chăm sóc ruộng nhiều hơn.
Theo nông dân, sử dụng phân hữu cơ, phân hữu cơ vi sinh sẽ giữ đất tốt hơn.
Chủ động chọn lựa sản xuất hành tỏi sạch, nhà nông còn liên kết với các cơ sở chế biến doanh nghiệp tiêu thụ đưa ứng dụng.
Công nghệ vi sinh vào sản xuất hành tỏi theo chuẩn VietGAP, bước đầu mang lại hiệu quả kinh tế cho bà con trên đảo Lý Sơn.
hành tỏi lý sơn là sản phẩm chủ lực của người dân trên đảo để không ngừng nâng cao giá trị giá thành cho hành tỏi đồng thời bảo vệ môi trường

Huyện Lý Sơn đang khuyến khích và tạo điều kiện cho các nhà đầu tư làm cầu nối giữa doanh nghiệp, người dân và nhà nước trong việc phát triển nông nghiệp hành tỏi theo phương thức hữu cơ an toàn theo tiêu chuẩn VietGAP.